Sáng ngày 7 tháng 3, tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, Ban biên tập Báo Nhân dân tổ chức hội nghị phóng viên thường trú năm 2000.
Dự hội nghị có các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, đồng chí Thuận Hữu, Tổng biên tập Báo Nhân dân.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, đồng chí Nguyễn Đắc Vinh, Bí thư Tỉnh ủy Nghệ An.
Cùng đại diện lãnh đạo các sở ban ngành tỉnh Nghệ An, các đồng chí phó tổng biên tập.
Ủy viên Ban biên tập Báo Nhân dân, lãnh đạo các ban chuyên môn, các ấn phẩm, các vụ chức năng.
Các cơ quan thường trực và phóng viên thường trú tại các địa phương trong cả nước.
Với hệ thống phóng viên thường trú phủ kín 63 tỉnh thành phố trong cả nước.
Năm qua, đội ngũ phóng viên thường trú báo Nhân dân đã tích cực tuyên truyền chủ trương của Đảng.
Chính sách và pháp luật của nhà nước, biểu dương những điển hình tiên tiến, mô hình, cách làm hay.
Trên tất cả các lĩnh vực xây dựng Đảng, chính trị, kinh tế xã hội.
Đồng thời tham gia tích cực trong việc phê bình, đấu tranh với những biểu hiện tiêu cực.
Tham nhũng, lãng phí tại các địa phương, bảo đảm chính xác, đúng định hướng, có tác dụng định hướng dư luận.
Tại hội nghị, các đại biểu đã nghe đồng chí Nguyễn Đắc Vinh, Bí thư Tỉnh ủy Nghệ An giới thiệu khái quát.
Về tình hình phát triển kinh tế xã hội và công tác xây dựng Đảng của địa phương.
Đồng chí đánh giá cao sự phối hợp tuyên truyền của hệ thống phóng viên thường trú báo Nhân dân nói chung.
Phóng viên thường trú tại Nghệ An nói riêng đối với địa phương thời gian qua.